Thưa quý vị, những ngày này hàng trăm hộ trong diện di rời đợt 1 khỏi khu vực Thượng Thành, Eo Bầu.
Đang háo hức chuẩn bị chuyển về khu tái định cư để khép lại hàng chục năm sống tạm trên đất di tích Kinh Thành Huế.
Nhưng ở góc nhỏ dọc tuyến phòng lộ Thượng Thành Eo Bầu vẫn có những hộ nhìn cơ hội này.
Bằng ánh mắt đầy lo lắng và hồi hộp. Đó là ánh mắt, là nỗi lo của những hộ nghèo.
Hộ cận nghèo.
Những ngôi nhà trên 20 tuổi ở một góc trên khu vực Thượng Thành thuộc di tích Kinh Thành Huế.
Phần lớn nhà ở đây có diện tích nhỏ, che chắn tạm bợ, không bảo đảm điều kiện sinh hoạt.
Có nhà không có cửa sổ, có nhà không có công trình vệ sinh.
Cá biệt có gia đình đến đêm phải mang chăn màn đến ngủ nhờ ban công nhà hàng xóm.
Chủ nhân của những ngôi nhà này đều là hộ nghèo, cận nghèo hoặc là hộ có hoàn cảnh hết sức éo le.
Cũng như nhiều khu dân cư khác, khu dân cư ở Thượng Thành, Eo Bầu thuộc di tích Kinh Thành Huế cũng có lịch sử của nó.
Từ trước ngày đất nước giải phóng, vì nhiều lý do khác nhau như thiên tai hỏa hoạn, thậm chí là nghèo khó.
Hàng trăm hộ dân Vạn Đò, vùng ven kinh thành và người nghèo đô thị đã lên bề mặt thượng thành eo bầu để dựng nhà sinh sống.

Giải tỏa đợt đầu với hơn 500 hộ dân sống trên bề mặt thượng thành eo bầu, dù rất vui vì được khép lại cảnh sống tạm trên đất di tích, có xưởng sản xuất, nhưng những hộ nghèo trên đất di tích vẫn không giấu được sự lo lắng. Sau này cũng gần đi.

Do nhiều khó khăn nên đến nay được sự phê duyệt của Thủ tướng vào năm 2018, Thừa Thiên Huế mới có điều kiện để triển khai di rời hơn 4.200 hộ dân, giải phóng mặt bằng khu vực 1 di tích Kinh Thành Huế với quyết tâm tạo điều kiện tối đa để người dân cảm thấy hạnh phúc khi đến nơi ở mới.
Cho đến thời điểm này, Thừa Thiên Huế đã cơ bản thực hiện xong việc kiểm đếm, lập hồ sơ đền bù, hỗ trợ cho các hộ được di rời trong đợt đầu tiên.
Thành phố Huế cũng đã hoàn thành việc xây dựng hạ tầng kỹ thuật khu tái định cư ở Bắc Hương Sơ theo chuẩn của đô thị mới.
Nhưng điều làm cho lãnh đạo chính quyền địa phương trăn trở nhất vẫn là làm sao để không còn những ngôi nhà tạm bợ, những khu nhà ổ chuột ngay trong khu đô thị dành cho các hộ phải di rời, đồng thời góp phần bảo vệ di sản thế giới này.
Khu đô thị Bắc Hương Sơ là cái tên rất mới thay cho tên cũ là khu tái định cư Bắc Hương Sơ.
Ngay việc đổi tên đã cho thấy quyết tâm của lãnh đạo địa phương trong việc mang đến.
Người dân Thượng Thành eo bầu một không gian sống tốt hơn rất nhiều so với nơi ở cũ. Hệ thống điện cáp ở đây đều được đi ngầm.
Trên mảnh đất này, nay mai sẽ có thêm trường học, bệnh viện, công viên, khu thương mại.
Thì tính đến nay thì công tác về làm hạ tầng đã cơ bản gần như hoàn chỉnh và công tác bồi thường hỗ trợ tái định cư của chúng tôi thì hiện nay đi vào giai đoạn cuối, đã áp giá, chuẩn bị trình thẩm định và niêm yết công khai cho các hộ dân. Thì tuy nhiên để di dời dân trong cái đồng loạt này thì Ủy ban tỉnh quan tâm tới hai việc. Một việc đầu tiên đó về chính sách an sinh xã hội cho người dân tới nơi ở mới và chính an sinh xã hội cho những.

Thống kê của Ủy ban Nhân dân thành phố Huế, trong vùng dự án hiện có 75 hộ nghèo, 75 hộ cận nghèo và 25 hộ khó khăn.
Trên cơ sở khung giá chính sách hỗ trợ đã được chính phủ phê duyệt.
Thừa Thiên Huế đã có chính sách để mỗi hộ di rời được nhận tối thiểu là 120 triệu đồng để tạo dựng nơi ở mới.
Tuy nhiên, để có một đô thị mới đẹp có chất lượng sống tốt hơn, tránh xuất hiện những khu nhà ổ chuột không bảo đảm điều kiện sống.
Trong quá trình di dân này, Ủy ban nhân dân tỉnh có chủ trương huy động các nguồn lực, trong đó có xã hội hóa để giúp những hộ không đủ tài chính dựng lại nhà cửa.
Dự án đòi hỏi một kinh phí rất lớn cho bồi thường hỗ trợ dân cư lên đến 1.880 tỷ với quy mô dân số di dân trong 3 năm 2019, 2021 đó lên 2.937 hộ.
Kinh phí này thì chúng tôi đang xin Trung ương, xin Chính phủ.
Bên cạnh đó thì cái việc xây dựng khu tái định cư, xây dựng các cơ sở thiết chế trường học, bệnh viện ở khu vực tái định cư thì do tỉnh đảm nhiệm với kinh phí không nhỏ trên dưới 1.000 tỷ.
Tất cả chuyện này chúng tôi đang có kế hoạch để cân đối huy động từng nguồn lực và thời gian tới thì tất cả nguồn lực phải tập trung ưu tiên cho dự án này.
Mặc dù dự án nhận được rất nhiều sự quan tâm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và được sự đồng lòng của đông đảo người dân cũng như sự sát sao của chính quyền địa phương.
Nhưng tiến hành di rời vào mùa mưa trong những tháng cuối năm, cộng thêm quan niệm xây nhà không kéo dài 2 năm của người Huế và nỗi lo về sự thiếu hụt thợ xây khi phải huy động cùng lúc hơn 500 tổ thợ để xây nhà cho riêng dự án này.
Đó là chưa kể giá nguyên vật liệu đang cao, thì tỉnh Thừa Thiên Huế cần cân nhắc kéo dài thời gian hỗ trợ tiền thuê nhà cho người dân, bởi thời gian hỗ trợ tiền thuê nhà 6 tháng theo dự án chắc chắn là không đủ.